Công nghệ in 3D hay còn gọi là sản xuất đắp dần.
Là quá trình tạo nên một vật thể bằng việc in từng lớp xếp chồng lên nhau.
Từ một bản vẽ hoặc thiết kế 3D.
Trong cuộc cách mạng công nghiệp 4.0, công nghệ in 3D vẫn luôn được xem là một trong những thành phần điển hình.
Bên cạnh công nghệ Internet vạn vật IoT, thành phố thông minh, trí tuệ nhân tạo.
Xe tự lái, robot, vật liệu mới, công nghệ nano cùng đột phá về nhận thức trong những quy trình sinh học.
Theo các chuyên gia đánh giá, công nghệ này đã và đang góp phần quan trọng.
Tạo nên một cuộc cách mạng trong sản xuất hàng hóa, phá bỏ những giới hạn của phương pháp sản xuất truyền thống.
Công nghệ in 3D thì không phải hẳn là một công nghệ quá mới mẻ ở trên thế giới.
Nó có lịch sử thành lập, nó có lịch sử được phát minh khoảng trên 30 năm rồi.
Tuy nhiên thì cho đến thời điểm này thì đây là một công nghệ vẫn có thể coi là tính đột phá.
Nó thể hiện ở cái việc là người ta liên tiếp tạo ra, sáng tạo ra những cái phương pháp khác nhau.
Dựa trên cùng một cái nguyên lý nhưng mà người ta đưa ra nhiều những công nghệ chuyên sâu khác nhau.
Và người ta luôn luôn tìm kiếm được những cái vật liệu in 3D khác nhau.
Dẫn đến việc là cái ứng dụng mở rộng cái ứng dụng của in 3D càng ngày càng rộng.
Tại Việt Nam, có một start up cung cấp những dịch vụ in 3D đã ra đời.
Mang thương hiệu Dickman của CEO Nguyễn Văn Hùng.
Kể từ năm 2015 ấy, khi mà tôi được biết đến công nghệ in 3D ấy,
Thực sự là nó rất lôi cuốn tôi.
Kể từ đó là tôi tìm hiểu sâu về cái công nghệ này và nhận thấy nó có rất là nhiều cái ứng dụng.
Trong các công nghệ, trong đời sống và trong các sản xuất hàng ngày.
Lĩnh vực đơn giản nhất như là các cái đồ dùng ở trong gia đình.
Hoặc là những lĩnh vực mà trong sản xuất vũ trụ.
Nhưng mà nó có một cái rào cản mà mọi người rất là khó tiếp cận.
Thế cho nên là từ đấy là tôi mới nảy sinh ra cái ý tưởng là.
Đây là một công nghệ rất là hay mà để mọi người.
Nhưng mà cái nó có thể giúp mọi người.
Thay đổi cái tư duy về sản xuất cũng như là thiết kế ra cái sản phẩm mới.
Thế tại sao mình không mở ra một công ty để hỗ trợ các.
Để làm cho đơn giản hóa các cái khó khăn của cái rào cản của công nghệ in 3D.
Để cái công nghệ in 3D được tiếp cận với tất cả mọi người.
thành lập từ năm hai nghìn mười năm dickman là đơn vị in ba d chuyên nghiệp đầu tiên tại việt nam

D chuyên nghiệp đầu tiên tại Việt Nam. Dickman sử dụng công nghệ in 3D.
để sản xuất ra các sản phẩm theo nguyên mẫu từ file dữ liệu 3D của khách hàng.
Bên cạnh dịch vụ in 3D, Dickman còn cung cấp thêm các giải pháp 3D khác, bao gồm scan 3D.
Thiết kế ngược, dựng mô hình 3D từ ảnh 2D. Dịch vụ in 3D của Dickman ứng dụng được trong.
Nhiều lĩnh vực khác nhau như tạo mẫu cho ngành đúc, sản xuất các chi tiết cơ khí.
Ứng dụng trong kiến trúc, sản xuất các vật phẩm marketing, ứng dụng trong y tế và giáo dục.
Là một người có niềm đam mê với công nghệ, anh Nguyễn Văn Hùng khi mới biết tới công.
Nghệ in 3D đã ngay lập tức cảm thấy hứng thú và dành nhiều thời gian sưu tầm tài liệu để nghiên.
Cứu tìm hiểu. In 3D tuy đã khá phổ biến trên thế giới, thế nhưng tại Việt Nam, việc tiếp cận.
Với công nghệ này còn khá là mới mẻ. Chính vì vậy, anh Hùng và các thành viên của Dickman.
Đã dành hơn 2 năm để nghiên cứu từ vật liệu, máy móc cho đến việc phát triển công nghệ.
Bởi để có thể tạo ra các sản phẩm in 3D đạt tiêu chuẩn.
Đáp ứng được nhu cầu của thị trường, việc đầu tư vào máy móc, thiết bị là vô cùng quan trọng.
Có một điểm đặc biệt tại Dickman, đó là thay vì nhập khẩu máy móc, thiết bị từ nước ngoài.
Các thành viên của Dickman đã tự tìm hiểu, tự chế tạo máy in 3D. Việc tự chủ về công nghệ đã.
Giúp Dickman nâng cao được lợi thế cạnh tranh, giảm thiểu chi phí nhập khẩu máy móc.
Cũng như chủ động được trong việc khắc phục những sai sót trong quá trình thử nghiệm.
Chúng tôi không thích cái tư duy rằng là chỉ nước ngoài mới có thể sản xuất ra những cái sản.
Phẩm đẹp hoặc chỉ nước ngoài mới có thể dẫn đầu. Tại sao chúng ta không phải là đơn vị dẫn đầu?
Tại sao chúng ta không phải là đơn vị có thể tự chủ về công nghệ? Thì bắt đầu bằng câu hỏi đó thì chúng
Tôi muốn vượt qua những cái giới hạn bản thân và chúng tôi nghĩ là không có cái giới hạn nào không.
Vượt qua được. Hiện nay thì những cái máy in 3D, hệ thống máy in 3D ở Dikmen thì chúng tôi có đạt.
Chất lượng tương đương với những cái máy in mà có thể nhập được từ Mỹ, từ Đức về với giá 300 đến 50 triệu.
Đến 500 triệu một chiếc. Tuy nhiên ở đây chúng tôi có thể sản xuất được với một cái chi phí rẻ hơn.
Rất là nhiều và chúng tôi tin rằng người Việt Nam có những cái lợi thế và người Việt Nam có đầy đủ.
Những cái điều kiện và khả năng tiếp cận để có thể sản xuất ra các cái máy móc công nghiệp với chất.
Lượng tốt nhất. Trước khi gia nhập vào công ty thì tôi cũng đã từng có kinh nghiệm tự lắp ráp máy in.
Riêng của mình. Bởi vậy khi gia nhập vào công ty thì những kinh nghiệm đó cũng được sử dụng rất nhiều.
Vào công ty. Các máy móc ở đây hầu hết là do chúng tôi tự nghiên cứu và phát triển.
Tuy nhiên, đối với Dickman, điều khó khăn nhất không phải là công nghệ, mà đó là vấn đề về nhân sự.
Cũng như quá trình làm thị trường, tìm kiếm khách hàng.
Mình cần phải có một đội mà rất là người rất là nhiệt huyết hay là những cái mà có lửa trong người ấy.
Thì làm lại một cái thời gian khó khăn nữa để mình đi tìm các cộng sự.
Tìm những người giỏi về các lĩnh vực để cùng mình để tạo lên một cái gì đó cho xã hội.
Chúng tôi giao tiếp với khách hàng thì chúng tôi hướng đến cái sự đơn giản. Nhiều khách hàng có.
Chúng tôi là khách hàng thường xuyên nhưng có thể là họ cũng không quá hiểu sâu về công nghệ in 3D.
Nhưng chúng tôi sử dụng bằng những cái sản phẩm của chúng tôi để chúng tôi nói chuyện với khách hàng là.
Cái sản phẩm này có thể giúp đỡ anh chị được trong cái công việc của anh chị như thế nào. Thì nó giống.
Như là hữu xạ tự nhiên hương ấy, khi bạn làm tốt và đặc thù của ngành này là ngành B2B, là làm việc với doanh nghiệp, thì bạn chỉ cần làm tốt với.
Một số lượng doanh nghiệp nhất định thì cái thông tin truyền miệng của các cái khách hàng của bạn.
Khách hàng của bạn sẽ giới thiệu cho bạn những cái khách hàng mới. Thì đấy là cái cách mà Dickman cho.
Đến thời điểm này Dikmen làm việc, chúng tôi không quá tập trung vào xây dựng những cái hình ảnh bên.
Ngoài nhưng chúng tôi tập trung là một đơn vị chuyên nghiệp và sản xuất đạt cái chất lượng tốt để cho.
Những cái khách hàng cũ của chúng tôi sẵn sàng mang đến cho chúng tôi, giới thiệu cho chúng tôi những cái khách hàng mới.
Sau khi vượt qua tất cả những khó khăn trở ngại của giai đoạn đầu khởi nghiệp, sau hơn 3 năm hoạt.
Động, Dickman đã vận hành một cách chuyên nghiệp, mang tới cho khách hàng những sản phẩm và dịch vụ tốt.
Nhất. Hiện tại, Dickman có thể thực hiện lên tới hơn 340 giờ in một ngày và hơn 50 mẫu in cùng lúc.
Với đa dạng chất liệu và màu sắc, phục vụ mọi yêu cầu của khách hàng.
Đây là công ty trách nhiệm hữu hạn.
Đúc đồng mỹ nghệ Hoàng Gia, một trong những cơ sở đúc đồng lớn của làng nghề đúc đồng.
Tống Xá có xưởng sản xuất tại Ý Yên, Nam Định. Ngoài những mặt hàng như đồ thờ cúng, lư hương.
Công ty còn cung cấp ra thị trường đa dạng các sản phẩm như tượng đồng, tranh đồng, đồ phong thủy.
Quà tặng. Nhờ có công nghệ in 3D, việc tạo khuôn và thiết kế mẫu, sản xuất đơn hàng của công ty đã.
Có nhiều thuận lợi hơn so với những phương pháp truyền thống.
Biết đến Diemen thì biết đến về công nghệ.
Thì như bên thủ công chúng tôi ấy, thì ngày xưa và đến bây giờ vẫn đều làm bằng tay.
Tất cả các cái sản phẩm đều được chế tác trên khuôn đất. Cái khuôn đất truyền thống ấy thì nếu như để mà.
Làm lại thì sẽ không được tốt hơn, nhưng với khuôn mẫu 3D thì sẽ làm lại và được nhiều lần.
Hơn, tốt hơn rất nhiều. Và với cái thời gian mà.

đủ đối xử với các khuôn đất subscribe cho kênh zahlenth tech vnđ blowing manufacturing
Gian, ví dụ như một sản phẩm chúng tôi có thể làm đến hàng tuần hoặc chục hôm.
Nhưng mà đến với công nghệ, đến với Dixmen ấy, thì chúng tôi chỉ mất có khoảng tầm 2 đến 3 ngày là một sản phẩm chúng tôi đã được hoàn thiện.
Và cái tính cạnh tranh trên thị trường cũng như là về cái tiếp cận với khách hàng chúng tôi nhanh hơn và sản phẩm tốt hơn và chất lượng hơn.
Cái khuôn đất thì sử dụng được 2 đến 3 lần là có thể bị hỏng thì lại phải làm lại.
Nhưng với khuôn nhựa thì chúng tôi có thể làm đến từ 5 đến 7 lần trên một sản phẩm.
Không những phục vụ nhu cầu tiêu dùng trong nước, việc ứng dụng công nghệ in 3D còn giúp cho công ty thực hiện các đơn hàng xuất khẩu một cách chuyên nghiệp.
Đáp ứng những yêu cầu khắt khe của những đối tác nước ngoài.
Với cái sản phẩm bên tôi đang làm để xuất đi nước ngoài.
Thì với những các kích cỡ mà nhà.
Nhà sản xuất, nhà khách hàng họ đặt.
Thì với chúng tôi thì chúng tôi nếu như làm về thủ công.
Thì mất rất nhiều thời gian và cái độ chính xác nó không cao.
Mà để mà làm về hàng loạt thì về cái thủ công ấy thì lại không được bằng công nghệ.
Như công nghệ thì với cái chất lượng sản phẩm cũng như là kích thước.
Tất cả mọi cái thì sản xuất hàng loạt thì đều hơn.
Nên thế với thị trường của nước ngoài thì họ rất là khắt khe về cái.
Cái chất lượng và cái kích thước chuẩn như vậy.
Bên cạnh ứng dụng trong ngành đúc.
Các sản phẩm của Dickman còn có giá trị và ý nghĩa trong lĩnh vực y tế.
Từ một file chẩn đoán hình ảnh.
Ví dụ như dữ liệu chụp CT, chụp MRI.
Công nghệ in 3D sẽ in ra một mô hình giải phẫu có kích cỡ và cấu trúc giống y như thật.
Có trong tay những mô hình giải phẫu này sẽ hỗ trợ các bác sĩ trong việc chẩn đoán và điều trị.
Đồng thời, những mô hình này cũng cho phép các bác sĩ.
Lập kế hoạch cải tiến trước phẫu thuật.
Bao gồm chuẩn bị các trang thiết bị.
Cũng như tạo điều kiện cho các kỹ thuật mới được thử nghiệm trước khi bước vào phòng mổ.
Thứ nhất là họ có thể thị phạm trực quan các cái giải phẫu của bệnh nhân.
Cái thứ hai là cái mô hình này sẽ giúp cho bác sĩ trong cái quá trình là nghiên cứu và giảng dạy.
Còn có một cái ý nghĩa nữa, cái quan trọng hơn thì đó là cái với dựa vào những cái mô hình mà với tỷ lệ thực như thế này.
Tỷ lệ thực và với các cái tất cả mọi thứ là đúng với cả của bệnh nhân.
Thì bác sĩ người ta có thể là dự báo được cái hướng điều trị trong cái lĩnh vực của các bác sĩ.
Ngoài ra, các sản phẩm in 3D của Dickman còn được sử dụng nhiều trong ngành thiết kế công nghiệp.
Một ngành khoa học nghệ thuật.
Mang tính ứng dụng là sự kết hợp giữa công năng và thẩm mỹ.
Công nghệ in 3D cho phép các nhà thiết kế có thể tạo ra mô hình giống với sản phẩm thật.
Từ bản thiết kế một cách nhanh chóng, giúp khách hàng thuận tiện hơn trong việc quan sát.
Cũng như tương tác với nhà thiết kế.
Cái việc mà in 3D và tạo mẫu sản phẩm, tức là mảng tạo mẫu sản phẩm rất là cần thiết.
Từ cái khâu mà lên ý tưởng, phác thảo ý tưởng bằng tay rồi thấy bằng máy.
Nhưng mà nhiều khi hình vẽ thì rất là khó để cho người ta hình dung được cái trực quan về sản phẩm.
Thì các cái kỹ thuật để tạo ra cái mô hình cho khách hàng hoặc là cho mọi người xem.
Thì cái đó là cái rất là quan trọng.
Và trong đó in 3D là một cái công cụ rất là hữu hiệu trong cái việc để mà tạo ra mẫu sản phẩm một cách nhanh nhất.
Bên cạnh đó nữa thì trong chính cái ngành của mình thì khi mà mình tạo ra cho khách hàng những cái sản phẩm.
Mà họ có khả năng mà cầm nắm nó giống như một cái sản phẩm thật thì họ có cái khả năng tương tác cao hơn.
Cái thứ hai nữa, in 3D nó giúp cho cái việc mà.
Tạo mẫu nó nhanh hơn, tiết kiệm hơn.
Ví dụ để mà tạo ra được một cái sản phẩm khuôn bằng nhựa chẳng hạn.
Thì phải mất công để mà tạo khuôn, mất công để mà vẽ để tạo khuôn ra như thế.
Nhưng mà in 3D thì chúng ta chỉ cần xong cái bản vẽ và chúng ta có thể in.
Và người ta có dùng được cái sản phẩm ngay lập tức.
Hơn 2 năm nghiên cứu sản xuất, gần một năm chính thức đưa sản phẩm ra thị trường.
Mặc dù trải qua không ít những khó khăn trở ngại.
Thế nhưng Dickman đã giành được niềm tin của tất cả.
Các khách hàng đã từng sử dụng sản phẩm hay dịch vụ của mình.
Mỗi một phản hồi tốt đến từ khách hàng đều là những động lực to lớn.
Giúp cho các thành viên của Dickman vững bước trên con đường khởi nghiệp.
Trong tương lai, các thành viên của Dickman vẫn đang tiếp tục cải tiến chất lượng dịch vụ.
Nghiên cứu thêm về chất liệu cũng như các công nghệ mới.
Chúng tôi sẽ tập trung phát triển cái nhà máy với cái số lượng máy in nhiều hơn để.
Và hoàn thiện cái quy trình quản lý để có thể.

Cái quy trình vận hành tối ưu cho cái mô hình kinh doanh này.
Ngoài ra thì chúng tôi sẽ tập trung thêm vào việc nghiên cứu.
Phát triển thêm các công nghệ mới nữa.
Ứng dụng phát triển thêm các vật liệu mới, vật liệu in mới.
Để mỗi một cái Dingman xác định là mỗi một chuyên ngành mà chúng tôi ứng dụng.
Chúng tôi sẽ là một cái đơn vị ứng dụng chuyên sâu cho một từng chuyên ngành một.
Chúng tôi sẽ giải quyết cái bài toán của từng chuyên ngành cụ thể bằng công nghệ in 3D.
Công nghệ in 3D đã và đang khẳng định được tính ứng dụng vượt trội của nó.
Vào các lĩnh vực của cuộc sống.
Anh Nguyễn Văn Hùng với tất cả nhiệt huyết của tuổi trẻ.
Đã đem công nghệ này đến gần hơn với các doanh nghiệp Việt.
Cũng chính sự nhanh nhạy đối với xu hướng, công nghệ, sản phẩm mới.
Anh Nguyễn Văn Hùng và các cộng sự của mình.
Đã gặt hái được nhiều thành công trong quá trình khởi nghiệp.